Rất nhiều chia sẻ về sự kiện nhiều khả năng sẽ bị hủy. Ban tổ chức hoàn lại 70% giá trị vé cho khách khán giả. Và xoay quanh.